Là một thành phố nhỏ thuộc tỉnh Yaroslavl, cách thủ đô Moscow, Liên bang Nga 250 km về phía bắc.
Thành phố Myskin không hề có những công trình kiến trúc hay cảnh đẹp nổi bật.
Thế nhưng nơi đây vẫn là một trong những điểm du lịch hấp dẫn.
Chỉ với một truyền thuyết thú vị về loài chuột và tư duy làm du lịch đầy sáng tạo.
Ngành du lịch của thành phố này mỗi năm thu hút hàng trăm nghìn du khách trong và ngoài nước.
Tại Myshkin, du khách không hề bắt gặp bất cứ công trình kiến trúc cảnh quan nổi bật nào.
Ngược lại, thành phố nhỏ nằm ven sông Volga này chỉ là một đô thị nhỏ yên bình.
Với những ngôi nhà cổ xen lẫn các viện bảo tàng đủ loại.
Tất cả những ngôi nhà hiện đại cao từ 5 tầng trở lên đều phải rời ra bên ngoài thành phố.
Đồng thời toàn bộ thành phố không hề có bất kỳ phương tiện công cộng nào.
Điểm tham quan nổi tiếng nhất, nơi mà bất kỳ du khách nào cũng không thể bỏ qua khi tới đây.
Chính là bảo tàng chuột, bảo tàng về chuột duy nhất trên thế giới.
Có tới hơn 1.000 hiện vật được trưng bày tại đây.
Ngay cả một con búp bê gỗ Matryoshka cũng hình con chuột.
30 năm trước, ông Ilya Medovoi, một phóng viên từ Moscow đã tới thăm thành phố.
Và gợi ý lập ra một viện bảo tàng về chuột.
Các hiện vật về chuột trưng bày ở bảo tàng là do người dân và du khách.
Từ 38 quốc gia trên thế giới tặng.
Chúng thể hiện những chủ đề truyền thuyết, chuyện cười cũng như quan niệm của người dân mỗi nước đối với chuột.
Rất tiếc là hiện bảo tàng chưa có chuột của Việt Nam.
Chúng tôi rất muốn có một chú chuột cầm lá.

Cách đó một quãng là bảo tàng ủng Nga Valenki.
Valenki là một loại ủng chế tạo hoàn toàn bằng lông cừu và không hề có một đường may nào.
Ở một góc khác, du khách có thể bắt gặp bảo tàng thủ công dân gian.
Ở nơi đây không chỉ có các đồ thủ công dân gian được trưng bày.
Mà du khách còn có cơ hội chiêm ngưỡng các nghệ nhân biểu diễn cách dệt một tấm vải.
Tiện một chiếc cốc gỗ tinh xảo hay rèn những công cụ mở rượu vang xinh xắn.
Ngoài ra, hàng loạt những bảo tàng khác như bảo tàng Lanh, bảo tàng nhà cổ.
Bảo tàng in, bảo tàng muối, bảo tàng xe cổ nằm ở khắp nơi trong thành phố.
Cũng khiến du khách như lạc vào một đô thị nước Nga cổ xưa.
Thật mừng vì thành phố nhỏ bé này phát triển theo một cách sáng tạo.
Vẫn có được hơi thở mới nhưng lại lưu giữ được những nét văn hóa Nga.
Ở bất cứ thành phố nào cũng có thể tìm ra điểm thú vị của mình để mọi người quan tâm.
Nhờ đó sẽ thu hút được nhiều du khách tới tham quan.
Đồng thời để thế hệ sau.
Xin chúc mừng năm mới con chuột theo lịch âm lịch của các bạn.
Chỉ với hơn 5.800 người dân.
Nhưng mỗi năm thành phố đón một lượng khách du lịch lên tới 250.000 người.
Và mặc dù vậy, thành phố nhỏ Myshkin vẫn giữ được vẻ thuần khiết.
Và sự thanh bình hiếm có của mình.
Từ một truyền thuyết thú vị cùng những bảo tàng độc đáo.
Khung cảnh yên bình và lòng hiếu khách của người dân địa phương.
thành phố chuột nay đã trở thành

Một địa điểm du lịch hấp dẫn.
Nơi hàng ngàn du khách Nga và quốc tế tới thăm.
Tìm hiểu sự tôn vinh loài chuột một cách độc đáo.
Có 102 trên thế giới.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.